Tại trụ sở Trung mương Đảng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương Phạm Minh Chính.
Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Nhật Bản tiếp đại sứ đặc mệnh toàn quyền Nhật Bản tại Việt Nam Yamada Takio.
Nhân dịp bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Chúc mừng đại sứ Yamada Takio, đồng chí Phạm Minh Chính tin tưởng rằng đại sứ sẽ đóng góp tích cực cho sự phát triển của quan hệ giữa hai nước.
Khẳng định Việt Nam sẵn sàng cùng với Nhật Bản tiếp tục phối hợp chặt chẽ, chia sẻ kinh nghiệm và hỗ trợ lẫn nhau trong cuộc chiến chống dịch COVID-19.
Việt Nam sẽ tiếp tục nỗ lực cải thiện môi trường kinh doanh, tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa cho doanh nghiệp Nhật Bản đầu tư vào Việt Nam.
Bày tỏ vui mừng và vinh dự được đảm nhiệm trọng trách đại sứ đặc mệnh toàn quyền Nhật Bản tại Việt Nam, đại sứ Yamada Takio.
Đánh giá cao thành tiệu của Việt Nam đã đạt được trong thời gian qua, đặc biệt thành công trong công tác phòng chống đại dịch COVID-19.
Khẳng định Việt Nam là một trong những điểm đến thuận lợi nhất trong khu vực cho các nhà đầu tư Nhật Bản.
Đại sứ mong muốn nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam sẽ góp phần làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng vì hòa bình và thịnh vượng ở châu Á giữa hai nước.